Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành truy xét và bắt giữ đối tượng Võ Đình Chiêu.
Trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, là thủ phạm đã đột nhập trộm cắp kho vật tư đồ điện lạnh số lượng lớn trên địa bàn.
Qua tin báo của một người dân trên địa bàn phường Hòa Minh về việc bị mất trộm số lượng lớn tài sản là đồ điện lạnh.
Để tại kho trên đường Hoàng Văn Thái, công an quận Liên Triểu đã khẩn trương vào cuộc.
Và sau gần 24 giờ đồng hồ xác minh truy tìm đã xác định được Chiêu là thủ phạm của vụ trộm cắp nói trên.
Nên đã tiến hành bắt giữ Chiêu tại quê nhà và di lý ra Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Chiêu thừa nhận vì làm công nhân ở gần kho hàng của bị hại nên phát hiện thấy sơ hở.
Chờ đến lúc dạng sáng ngày 13 tháng 11 đã thực hiện đột nhập, gọi xe tải vận chuyển toàn bộ số đồ điện lạnh trộm cắp được.
Đi tiêu thụ tại một cơ sở buôn bán phế liệu ở quận Thanh Khê.
Số tiền có được từ việc trộm cắp tài sản, Chiêu dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Vật chứng thu giữ được là 8 bộ điều hòa, 2 TV và một ổn áp.